Công an huyện Đô Lương, tỉnh Nghệ An vừa truy bắt thành công đối tượng cướp tài sản liều lĩnh, manh động, có vũ khí nóng.
Cụ thể vào khoảng 18 h 25 phút ngày hôm qua, một người dân ở khu vực xã Yên Sơn, huyện Đô Lương, tỉnh Nghệ An.
Bị một nam thanh niên dùng súng khống chế cướp đi số tiền 2 triệu 500 nghìn đồng.
Chỉ 30 phút sau khi nhận được tin báo, lực lượng công an đã bắt được thủ phạm.
Đó là Nguyễn Tất Thảo, sinh năm 1994, trú tại xóm 6 xã Tân Sơn, huyện Đô Lương, Nghệ An.
Tăng vật thu giữ gồm một khẩu súng tự chế, bên trong có một viên đạn trì, một điện thoại di động.
Số tiền hơn 2,5 triệu đồng, một xe mô tô và một số tài liệu có liên quan.
Tại cơ quan công an, Nguyễn Tất Thảo đã khai nhận toàn bộ hành vi phạm tội của mình.
Còn tại tỉnh Bình Định, Công an phường Hải Cảng thành phố Quy Nhơn vừa làm rõ vụ chiếm đoạt tài sản.
Của một du khách nước ngoài chỉ sau gần 24 giờ đồng hồ.
Đối tượng là Huỳnh Ngọc Thanh, trú tại phường Hải Cảng, thành phố Quy Nhơn.
Tại cơ quan công an, Thanh khai nhận trong lúc đi ngang qua khu vực công viên biển thuộc phường Hải Cảng.
Thì phát hiện một chiếc túi xách nhưng không có người trông coi nên đã nảy sinh lòng tham chiếm đoạt.
Bên trong túi xách có 4 triệu đồng, một điện thoại di động cùng với nhiều giấy tờ.
Công an phường Hải Cảng đã thu hồi toàn bộ tài sản và trao trả lại cho bị hại.
Ngày hôm nay mùng 1 tháng 9, ngày đầu tiên của kỳ nghỉ lễ Quốc khánh mùng 2 tháng 9.
Toàn quốc đã xảy ra 21 vụ tai nạn giao thông, làm 13 người tử vong, 10 người bị thương.
Cục Cảnh sát Giao thông Bộ Công an cho biết trên tuyến đường bộ, Cảnh sát Giao thông và Công an các đơn vị địa phương trên toàn quốc.
Đã kiểm tra, phát hiện xử lý 9.760 trường hợp vi phạm, phạt tiền gần 20 tỷ đồng, tạm giữ 206 xe ô tô.
Xe mô tô, 45 phương tiện khác, tước 1.854 giấy phép lái xe các loại.
Các đội tuần tra kiểm soát giao thông đường bộ cao tốc.
Thuộc Cục Cảnh sát Giao thông đã lập biên bản 124 trường hợp vi phạm, phạt tiền gần 400 triệu đồng.
Tước giấy phép lái xe 49 trường hợp.
Trên tuyến đường thủy, lực lượng cảnh sát đường thủy thuộc Cục Cảnh sát Giao thông và công an các đơn vị địa phương.
Cũng đã phát hiện xử lý 161 trường hợp vi phạm, phạt tiền 247 triệu đồng, tước bằng chứng chỉ chuyên môn một trường hợp.
Từ 9 giờ sáng nay cho đến 16 giờ chiều nay, tại huyện Con Plong, tỉnh Kon Tum.
Đã ghi nhận liên tiếp.
6 trận động đất, trong đó trận mạnh nhất có độ lớn là 4,1 độ Richter.
Trận mới nhất xảy ra vào lúc 15 h 50 phút 54 giây có độ lớn 2,7, độ sâu chấn tiêu khoảng 8,1 km.
Cùng ngày tại khu vực này cũng xảy ra 5 trận động đất.
Trận thứ nhất vào lúc 9 giờ 13 phút 38 giây, độ lớn 2,7. Sau đó vào lúc 13 giờ 39 phút 43 giây.
Đây là trận động đất có cường độ mạnh nhất trong ngày với độ lớn là 4,1 độ, độ sâu chấn tiêu khoảng 8.
4 giờ 3 phút 45 giây xảy ra một trận động đất có độ lớn 2,8, độ sâu chấn tiêu khoảng 8,1 km.
Tiếp đến vào lúc 14 h 19 phút 44 giây, khu vực này xảy ra trận động đất có độ lớn 3,9, độ sâu chấn tiêu khoảng 8,1.
Trận động đất thứ 5 xảy ra vào lúc 15 h 13 phút 50 giây, có độ lớn 2,8, độ sâu chấn tiêu khoảng 8,2 km.
Trung tâm báo tin động đất và cảnh báo sóng thần, Viện Vật lý Địa cầu vẫn đang tiếp tục theo dõi.
Trận động đất này.
Tòa án nhân dân tỉnh Bình Phước đã đưa ra xét xử tuyên phạt Bế Văn Duẩn, 37 tuổi.
Trú tại phường Tiến Thành, thành phố Đồng Xoài, 19 năm tù về tội giết người.
Theo có trạng vào tháng 11 năm 2021, do nghi ngờ vợ có quan hệ tình cảm với anh Nông Văn Hoàn, 39 tuổi.
Làm chung công ty của vợ nên sau khi uống rượu, Duẩn dùng dao đâm liên tiếp hai nhát trúng vào vùng ngực và bụng anh Hoàn.
Khiến nạn nhân tử vong ngay sau đó.
Sau khi gây án, Duẩn đã đến công an phường Tiến Thành, thành phố Đồng Xoài đầu thú.
Bốn xe ô tô tải vận chuyển số lượng lớn hàng hóa không rõ nguồn gốc xuất xứ trên địa bàn thành phố Châu Đốc, tỉnh An Giang.
Đã bị tổ liên ngành chống buôn lậu tỉnh An Giang phát hiện và tạm giữ.
Tổng số hàng hóa trên bốn xe có trị giá khoảng 490 triệu đồng.
Tại thời điểm kiểm tra, tài xế không xuất trình được hóa đơn chứng từ chứng minh nguồn gốc số hàng hóa trên.
Tổ liên ngành giao cho đội quản lý thị trường số 1 thụ lý để tiếp tục xác minh làm rõ và xử lý theo quy định.
Công an phường Hải Cảng, thành phố Quy Nhơn, tỉnh Bình Định vừa làm rõ vụ chiếm đoạt tài sản của một du khách chỉ sau gần 24 giờ đồng hồ.
Đối tượng là Huỳnh Ngọc Thanh, trú tại phường Hải Cảng, tp Quy Nhơn.
Tại cơ quan công an, Thanh khai nhận trong lúc đi ngang qua khu vực công viên biển thuộc phường Hải Cảng.
Thì phát hiện một chiếc túi sách nhưng không có người trông coi nên đã nảy lòng tham chiếm đoạt.
Bên trong túi sách là 4 triệu đồng, một điện thoại di động cùng nhiều giấy tờ.
Công an phường Hải Cảng đã thu hồi toàn bộ tài sản và trao trả lại cho bị hại.
Ngày 1 tháng 9, thông tin từ Cục Cảnh sát Giao thông Bộ Công an cho biết.
Đơn vị vừa lập biên bản xử lý tài xế lái ô tô chạy ngược chiều trên cao tốc Tp hcm Long Thành Dầu Giây.
Làm việc với cảnh sát giao thông, tài xế đã khai nhận vào chiều ngày 31 tháng 8.
Đã chạy xe trên cao tốc đi từ Đồng Nai xuống tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu.
Để xử lý công việc.
Khi chạy qua lối rẽ vào quốc lộ 51 khoảng 500 m.
Thì phát hiện đã đi lố nên quay đầu chạy ngược chiều đến lỗi rẽ.
Sự việc đã được nhiều camera hành trình của các ô tô khác lưu thông trên cao tốc ghi lại.
Và chia sẻ trên mạng xã hội.
Tại Lâm Đồng, cơn mưa lớn vào chiều nay ngày 1 tháng 9 đã khiến cho một đoạn đường.
Ở Phan Đình Phùng thuộc địa bàn phường 2 thành phố Đà Lạt bị ngập nặng.
Và nước tràn vào nhà gây thiệt hại nhiều về tài sản.
Cụ thể vào khoảng 15 h 30 phút chiều nay, cơn mưa lớn kéo dài đã khiến cho nước.
Dồn về suối Phan Đình Phùng kèm theo nhiều bùn đỏ, rác thải sinh hoạt.
Và nông nghiệp tràn ra đường Phan Đình Phùng gây ngập úng nặng.
Nước dâng lên quá nhanh khiến cho người dân không trở tay kịp.
Nhiều vật dụng trong nhà như máy móc, thiết bị điện tử bị hư hại.
Ngoài khu vực trên thì nhiều nơi khác tại thành phố Đà Lạt cũng phải gánh chịu cảnh ngập lụt.
Như là dọc suối Cam Ly, đường Cách mạng tháng 8, Trạng Trình, Trương Văn Hoàn.
Ngô Văn Sở và Tô Ngọc Vân.
Công an tỉnh Quảng Nam vừa phát hiện và xử lý nhiều đối tượng lợi dụng hoạt động karaoke.
Để sử dụng trái phép chất ma túy.
Vào lúc 1 h 50 phút ngày 1 tháng 9, Phòng Cảnh sát Quản lý Hành chính về Trật tự xã hội.
Công an tỉnh Quảng Nam phối hợp với công an thị xã Điện Bàn tổ chức kiểm tra đột xuất.
Cơ sở kinh doanh karaoke King 365, phường Điện Nam Bắc, thị xã Điện Bàn, tỉnh Quảng Nam.
Do ông Nguyễn Đình Nam làm chủ cơ sở.
Tại thời điểm kiểm tra phát hiện có hai phòng 8 khách đang thuê hát.
Qua test nhanh, 8 trên 8 người dương tính với chất ma túy.
Tăng vật thu giữ gồm 1,58 gram ma túy các loại cùng một số tăng vật liên quan.
Thưa quý vị, hiện nay dưới chiêu bài mang thai hộ giúp đỡ các gia đình hiếm muộn.
Thực hiện ước mơ trở thành cha mẹ, nhiều đối tượng đã lợi dụng kẽ hở của pháp luật.
Tổ chức mang thai hộ vì mục đích thương mại, thậm chí là thành lập các đường dây mang thai.
đối với các gia đình hiếm muộn
Tuy nhiên, pháp luật cũng đã quy định rõ việc mang thai hộ vì mục đích thương mại.
Là một hành vi bị nghiêm cấm.
Nhưng do lợi nhuận từ hoạt động này khá lớn nên nhiều đối tượng vẫn bất chấp quy định.
Của pháp luật gia tăng hoạt động với phương thức và thủ đoạn ngày càng tinh vi hơn.
Một đường dây tổ chức đẻ thuê.
Mang thai hộ hoạt động tinh vi trên mạng xã hội vừa bị phòng cảnh sát hình sự công an.
Thành phố Hà Nội đấu tranh bóc gỡ. Đường dây này vươn vòi bạch tuộc khắp các tỉnh.
Thành phố trong cả nước, phân cấp nhiệm vụ cụ thể cho từng đối tượng tham gia trong đường dây.
Nữ quái cầm đầu là Đinh Thị Bình, sinh năm 1993, trú tại Thanh Oai, Hà Nội.
Cùng hỗ trợ Bình là chồng của cô ta, Dư Văn Linh, sinh năm 1990.
Bản thân vợ chồng Bình sau nhiều năm lấy nhau không có con và.
Cũng đã phải dùng phương pháp khoa học để can thiệp.
Sau khi sinh con thành công, nhận thấy nhu cầu của nhiều người cần mang thai hộ.
Vì không thể sinh con hoặc nhiều người cần tiền muốn mang thai hộ.
Bình đã nảy sinh ý định tổ chức môi giới, mang thai hộ, bán trứng để kiếm lời.
Một ca mang thai hộ có giá từ 300 đến 450 triệu đồng.
Ngoài ra, giá cả còn phụ thuộc vào gói dịch vụ của khách hàng.
Em chỉ đưa đón thôi ạ. Đưa đón các bạn.
Làm cho vợ em thôi, để bên mang thai.
Các bạn một số thì sống ở.
cái quá trình sinh hoạt của các bạn là như thế nào
Quá trình sinh hoạt của các bạn ấy thì như thế nào? Quá trình sinh hoạt thì.
Vợ em lo hết ạ. Tức là vợ em chăm sóc hết từ ăn uống, Vâng, thuốc thang, ăn uống các thứ là vợ em lo hết ạ.
Để hợp thức hóa hồ sơ của cả khách và người mang thai hộ.
Đinh Thị Bình và chồng còn tổ chức một đường dây làm giấy tờ giả tinh vi.
Bao gồm các loại giấy tờ như giấy xác nhận tình trạng hôn nhân.
Giấy ra vào viện, giấy chứng sinh.
Khám xét tại một nơi nuôi nhốt người mang thai hộ của đường dây này.
Lực lượng công an phát hiện một máy tạo phôi dấu.
Hình mẫu dấu tròn của nhiều bệnh viện, cơ sở khám chữa bệnh.
Ủy ban nhân dân và công an các cấp của các tỉnh thành trên cả nước.
Vai trò cụ thể của em là chỉ làm giấy tờ giả để cho những người mang thai hộ vào bệnh viện.
Để hợp thức hóa để mang thai hộ. Cụ thể là những cái giấy tờ gì? Giấy chứng nhận kết hôn ạ. Ngoài ra thì em còn làm những cái giấy tờ gì khác? Nếu mua được thôi thì.
Chỉ cần gõ cụm từ dịch vụ đẻ thuê hay dịch vụ mang thai hộ trên mạng.
Có hàng chục nhóm kín hiện ra với số lượng thành viên từ vài chục đến cả trăm nghìn thành viên.
Việc phát hiện đấu tranh với các đối tượng hết sức khó khăn.
Vì tội phạm hoạt động ẩn danh trên mạng.
Và trong đường dây, chúng phân công nhiệm vụ theo từng giai đoạn.

Cái vấn đề lôi kéo dụ dỗ mang thai hộ.
Đồng thời chúng cấu kết với những đối tượng môi giới.
và đặc biệt cố kết với một số nhân viên y tế
những cơ sở y tế thân nhân để thực hiện hành vi mang thai hộ
Y tế tư nhân.

Trong một cái khoảng khép.
nên là đối tượng chức năng cũng rất là khó phát hiện

để thực hiện hành vi thế nhé
Một trong những nguyên nhân dẫn đến tình trạng mang thai hộ.
Vì mục đích thương mại.
Vẫn tiếp diễn là do hiện nay chế tài đối với loại tội phạm này.
Còn khá nhẹ và chưa chặt chẽ.
Chưa đủ sức gian đe.
Theo khuyến cáo của các chuyên gia.
Việc mang thai hộ vì mục đích thương mại.
Sẽ khiến cho người phụ nữ bị lạm dụng về thể xác.
Bị biến thành công cụ dùng vào việc mang thai và sinh con.
Về lâu dài, hành vi này sẽ làm gia tăng tình trạng mua bán người.
Nhất là đối với phụ nữ và trẻ em.
Kính thưa quý vị, sáng ngày 1 tháng 9.
Tại cửa khẩu quốc tế.
Tịnh Biên, An Giang.
Đồn biên phòng cửa khẩu quốc tế.
Tịnh Biên, Bộ đội Biên phòng tỉnh An Giang.
Phối hợp với các lực lượng chức năng.
Tổ chức tiếp nhận 26 công dân Việt Nam.
Do phía Campuchia trao trả.
Công dân Việt Nam do phía Campuchia trao trả.
Gồm 3 nữ 23 nam.
Trong đó có 11 công dân Việt Nam.
Làm việc trong casino Rickwork.
Giáp biên giới An Giang.
Những người này có hộ khẩu thường trú.
Ở các tỉnh miền Bắc, miền Trung, Tây Nguyên và Tây Nam Bộ.
Qua xác minh, số công dân trên đã vượt biên trái phép sang.
Campuchia làm thuê và đã bị.
Tổng cục Di trú Bộ Nội vụ Campuchia giam giữ.
Ngay sau khi tiếp nhận.
Thực hiện các thủ tục pháp lý ban đầu.
Đồn biên phòng cửa khẩu quốc tế Tịnh Biên.
Đã bàn giao 26 công dân nói trên.
Cho phòng cảnh sát xuất nhập cảnh công an tỉnh An Giang.
Tiếp tục xác minh làm rõ theo quy định.
Kính thưa quý vị.
Ngày 1 tháng 9, Công an tỉnh Đồng Tháp cho biết.
Vừa phát hiện và bắt giữ một đối tượng.
Có hành vi tàn trữ.
6.430 gói thuốc lá ngoại nhập lậu.
Trước đó vào sáng cùng ngày.
Phòng Cảnh sát Kinh tế Công an tỉnh Đồng Tháp.
Đã phối hợp công an huyện Lấp Vò kiểm tra và bắt quả tang.
Tại số nhà 513 ấp Tân An.
Xã Bình Thành Trung, huyện Lấp Vò, tỉnh Đồng Tháp.
của quỳnh tấn dũng sinh năm một nghìn chín trăm bảy mươi năm
Ngụ địa chỉ trên đang có hành vi tàn trữ.
Thuốc lá điếu ngoại nhập lậu.
Kiểm tra tại hiện trường, lực lượng công an thu giữ.
6.430 gói thuốc lá ngoại nhập lậu gồm.
Qua làm việc, đối tượng Dũng khai nhận.
Mua số thuốc lá trên để về bán kiếm lời.
Hiện cơ quan công an đang tiếp tục điều tra.
Làm rõ vụ việc để xử lý theo pháp luật.